Trước những khó khăn mà ngành chăn nuôi đang phải đối mặt, Thủ tướng Chính phủ vừa đưa ra một số giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn, ổn định phát triển chăn nuôi.
Giải pháp trước mắt, Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì đẩy mạnh tiêu thụ sử dụng sản phẩm thịt trong nước.
Chỉ đạo tăng cường áp dụng các giải pháp công nghệ, quản lý nhằm giảm giá thành giá bán các sản phẩm đầu vào, nhất là thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y.
Bộ Công Thương hướng dẫn các tỉnh tạo điều kiện tối đa cho việc xuất khẩu thịt lợn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát, tạm nhập tái xuất thịt lợn và phụ phẩm thịt lợn.
Giả soát chi phí trong các khâu nhằm giảm chi phí trung gian, giảm sự chênh lệch giữa giá thu mua và giá bán lẻ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam hướng dẫn các ngân hàng thương mại, các tổ chức tín dụng xem xét giãn nợ, miễn giảm lãi đối với các khoản vốn đã vay.
Tiếp tục cho vay mới cho phát triển chăn nuôi và sản xuất.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan, các địa phương.
Tiếp tục có các giải pháp tổng thể lâu dài để phát triển chăn nuôi có hiệu quả, bền vững.
Trong đó, thực hiện phát triển chăn nuôi gắn với thị trường tiêu thụ sản phẩm, áp dụng công nghệ tiên tiến nâng cao năng suất chất lượng.
Hạ giá thành và chế biến sâu các sản phẩm chăn nuôi, hạn chế mở mới các cơ sở chế biến thức ăn chăn nuôi công nghiệp.
Giảm quy mô đàn lợn, điều chỉnh lại cơ cấu chất lượng đàn giống, phương thức chăn nuôi, tổ chức lại sản xuất chăn nuôi theo các chuỗi liên kết.
Lấy doanh nghiệp, hợp tác xã, chủ trang trại làm động lực nhằm kiểm soát tốt chất lượng an toàn thực phẩm và điều tiết cung cầu thị trường các sản phẩm chăn nuôi.